Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh toàn cảnh của truyền hình Công an Nhân dân.
Và bây giờ đã đến thời lượng dành cho bản tin 113 online.
Và đồng hành với bản tin 113 online ngày hôm nay là biên tập viên Thu Hương.
Sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những tin tức an ninh trật tự mới nhất cho đến thời điểm này.
Xin chào chị Thu Hương.
Vâng, xin chào chị Linh Chi, xin chào Vi Oanh.
Kính chào quý vị và các bạn.
Ngay sau đây, tôi, Thu Hương của 113 Online sẽ chuyển đến quý vị và các bạn.
Những tin tức an ninh trật tự nổi bật trong 24 giờ qua.
Mở đầu là thông tin về một số vụ án mạng.
Sáng nay, Công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang cho biết đã bàn giao hồ sơ.
Cùng một đối tượng có hành vi giết người cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh để tiếp tục điều tra.
Theo thông tin, vào trưa ngày hôm qua năm tháng 2, Cao Văn Vũ cùng Bùi Thanh Quang.
Và một số người bạn tổ chức nhậu tại nhà Võ Minh Sang ở khóm T Khánh 8.
Phường Mỹ Hòa, thành phố Long Xuyên thì xảy ra mâu thuẫn giữa Quang và Trường là em trai của Vũ.
Được mọi người can ngăn, cả nhóm ra về.
Trên đường Sang đưa Vũ và Trường về thì cả ba bị nhóm của Quang chặn đường đánh.
Trong lúc xô xát, Vũ lấy con dao mang theo người đâm vào vùng ngực của Quang.
Vũ bị người dân bắt giữ tại hiện trường, còn Quang đã tử vong sau đó.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, hôm qua, Tòa nhân dân thành phố đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử.
Và tuyên án bị cáo Ngô Văn Dũng, 37 tuổi, trú tại quận 9, 9 năm tù.
Về tội giết người và bồi thường 150 triệu đồng cho bị hại.
Trong đó bị hại chính là vợ của bị cáo.
Ngày 28 tháng 4 năm 2017, Dũng và vợ là chị Nguyễn Thị Thanh Tùng xảy ra mâu thuẫn.
Đối tượng đã dùng búa đánh vào đầu và dùng dao đâm nhiều nhát vào người nạn nhân.
Phát hiện sự việc, người dân đã chạy lại can ngăn.
Dũng đã dùng dao đâm vào ngực để tự sát.
Cả hai được đưa đi cấp cứu và may mắn sống sót, nhưng chị Tùng bị thương tật 62.
Cũng trong ngày hôm qua, Công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An đã tạm giữ một đối tượng.
Đập vỡ kính xe ô tô để trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Phạm Khánh Vũ sinh năm 1994, trú tại huyện Nghi Lộc khai nhận.
Do không có công ăn việc làm và nghiện game nên đã đi thám thính các tuyến đường.
Có nhiều ô tô dừng đỗ trên vỉa hè, chọn thời điểm đêm khuya rồi ra tay hành động.
Số tiền trộm được, Vũ đều nướng vào các quán game và tiêu xài cá nhân.
Vũ còn khai thêm, trước đó đã gây ra một vụ với thủ đoạn tương tự.
Khi dùng đá đập kính ô tô lấy đi 50 triệu đồng tại tỉnh Đắk Lắk.
Đối tượng cũng từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Bị truy nã về hai tội danh là cướp tài sản và hiếp dâm, Ngô Viết Sinh đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Lang thang kiếm sống với một thân phận mới ở thành phố Hồ Chí Minh.
Khi trở lại Lâm Đồng, Sinh tiếp tục thực hiện một vụ trộm cắp tài sản.
Trên địa bàn huyện Di Linh thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Trong lúc làm nhiệm vụ trên quốc lộ 20, lực lượng tuần tra cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Lâm Đồng nhận được tin báo có một đối tượng trộm cắp tài sản.
Đang trốn trên xe khách mang biển kiểm soát 49B 741 chạy theo hướng Đà Lạt tp hcm.
Ngay lập tức tổ công tác triển khai phương án vây bắt tóm gọn đối tượng.
Bước đầu đối tượng khai nhận tên là Nguyễn Phi Long, trú tại tp hcm.
Vừa trộm một chiếc điện thoại tại một quán cà phê bên đường.
Tuy nhiên, cơ quan điều tra đã nhanh chóng xác định đây chính là Ngô Viết Sinh.
Đối tượng đang bị công an huyện Đức Trọng truy nã về hai hành vi cướp tài sản.
Và hiếp dâm từ năm 2011.
Sinh thú nhận vào tháng 5 năm 2011, đối tượng đã cùng hai đồng phạm đột nhập vào nhà một người dân. Cái này trồng là vi phạm cái gì?
Trên địa bàn huyện Đức Trọng dùng dao nhọn khống chế cướp tài sản.
Và cùng nhau hãm hiếp một cô gái trong nhà. Ba đứa vô rồi thằng Mỹ thì ở dưới coi canh gác, em với Hòa thì lên khống chế nạn nhân rồi bắt trói.
Vụ án đã gây bức xúc trong dư luận một thời gian dài vì hành vi thú tính của các đối tượng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Di Linh đã ra quyết định.
Bắt khẩn cấp tạm giữ hình sự đối với Ngô Viết Sinh để tiếp tục điều tra xử lý.
hai mươi bảy đối tượng có hành vi đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa
Vừa bị lực lượng công an hai tỉnh Hà Tĩnh và Yên Bái bắt quả tang.
Công an tỉnh Hà Tĩnh vừa bắt quả tang 19 đối tượng có hành vi đánh bạc.
Bằng hình thức sóc đĩa tại nhà Đậu Bá Cần, trú tại xóm Hỏa Thanh, xã Thiên Lộc, huyện Can Lộc.
Tổng số tiền thu giữ tại chiếu bạc và trên người các đối tượng là hơn 100 triệu đồng.
Tại Yên Bái.
Một tụ điểm đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa tại nhà ông Nguyễn Quốc Chính.
Thôn Đào Kiều, xã Thịnh Hưng, huyện Yên Bình cũng bị lực lượng công an phát hiện.
Lực lượng công an đã bắt giữ 8 đối tượng tham gia đánh bạc.
Thu giữ 33 triệu đồng cùng nhiều tăng vật phục vụ việc đánh bạc.
Vào khoảng 2 giờ 30 phút sáng nay.
Tại khu vực chợ Trà Là thuộc xã Trần Phán, huyện Đầm Dơi, tỉnh Cà Mau.
Đã xảy ra một đám cháy lớn khiến hai người tử vong.
Nhận tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Cà Mau.
Đã điều động 3 xe, một cano và khoảng 30 cán bộ chiến sĩ nhanh chóng đến hiện trường.
Mặc dù nhiều người dân đã cùng tiếp ứng với lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp.
Nhưng do vụ việc xảy ra vào ban đêm, các quầy hàng có nhiều vật liệu dễ cháy.
Nên đám cháy ngày càng dữ dội.
Sau hơn 30 phút, đám cháy được khống chế.
Tuy nhiên, hai vợ chồng trong một sạp hàng là Trà Hoàng Em và Dương Ngọc Trân.
Đã không kịp thoát thân và tử vong.
Hiện các lực lượng chức năng đang tiến hành khám nghiệm hiện trường và điều tra nguyên nhân của vụ việc.
Còn tại Hà Nội vào lúc 21 giờ tối qua.
Tại ngôi nhà ba tầng ở địa chỉ 567 Trương Định, quận Hoàng Mai cũng đã xảy ra cháy.
Hỏa hoạn xuất phát từ tầng 1 làm cháy 3 xe máy và lan lên các tầng phía trên.
Thời điểm xảy ra hỏa hoạn thì trong ngôi nhà có 6 người.
Nhưng chỉ có 4 người thoát được ra ngoài và phải nhập viện do ảnh hưởng bởi khói lửa.
Còn hai người khác mắc kẹt bên trong do vướng phải chuồng cọp quây kín lối thoát phía tầng trên cao.
Rất may là lực lượng chữa cháy đã có mặt và khống chế ngọn lửa.
Đồng thời kịp thời cứu hai bố con chủ nhà ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Đây cũng là vụ cháy thứ ba liên tiếp trong vòng 3 ngày vừa qua tại Hà Nội.
Tuy các vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Nhưng cũng chính là sự cảnh báo cho người dân và cơ quan chức năng.
Trong việc phòng ngừa cháy nổ trong mùa khô năm nay.
Thêm một vụ vận chuyển thuốc nổ vừa bị phòng cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Thanh Hóa và công an huyện Đông Sơn phát hiện.
Bắt giữ tại km số 32 + 400 quốc lộ 47, đoạn qua địa bàn xã Đông Hoàng, huyện Đông Sơn.
Tiến hành kiểm tra xe taxi 36A 20284 vi phạm luật giao thông.
Do Bùi Sĩ Ninh sinh năm 1983 ở thành phố Thanh Hóa điều khiển.
Tổ công tác đã phát hiện và thu giữ trên xe một bao bì và một thùng các tông.
Bên trong chứa 120 thỏi.
Thuốc nổ tương đương 25 kg và hai cuộn dây cháy chậm cùng 50 kíp nổ.
Bước đầu Ninh khai nhận toàn bộ số hàng trên là nhận trở thuê của một người về huyện Thọ Xuân.
Tuy nhiên do lúc nhận hàng không kiểm tra nên đã không phát hiện là hàng chứa thuốc nổ.
Công an tỉnh Quảng Nam vừa ngăn chặn kịp thời một vụ người dân nổ mìn trái phép.
Để khai thác đá tại thôn Thạch Khê, xã Quế Cường, huyện Quế Sơn.
Hoạt động nổ mìn phá đá này rất nguy hiểm, gây hậu quả khó lường và ảnh hưởng lớn đến an ninh trật tự.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã bắt quả tang ba đối tượng gồm Nguyễn Duy Bảy, Phùng Văn Cẩm và Tô Thành Thiệu.
Đang sử dụng vật liệu nổ trái phép để khai thác đá.
Các đối tượng đã khoan hơn 70 lỗ khoan vào các khối đá, trong đó 30 lỗ khoan đã được đặt thuốc nổ và kíp nổ sẵn.
Ngoài ra, lực lượng chức năng còn thu giữ 38 thỏi vật liệu nổ công nghiệp, 16 kíp điện.
Máy khoan nổ cùng nhiều dụng cụ phục vụ cho việc nổ mìn phá đá.
Điều đáng nói là các đối tượng dù không có giấy phép sử dụng, quản lý vật liệu nổ.
Nhưng vẫn được doanh nghiệp thuê với giá 390.000 đồng cho mỗi lỗ khoan 2 mét có đặt thuốc kíp nổ để phá đá.
Cái này em lùm ít ít thì lại cũng không đón cái giấy phép, nó không biết cái giấy phép là rèn cái này con cũng có thoáng chứ mười mấy hơn 10 ngàn mới nổ, vì bọn em không phải nghề cho nên con lao lắm, còn họ là cái nghề thì họ lụm mà. Mua thuốc ở trên Đại Lộc thì cách thức mua là đi ra anh có được bao nhiêu, được mấy ký mình lấy gì thôi, 200 ngàn một ký. Qua đây, vụ việc thêm một lần nữa cảnh báo về tình trạng lỏng lẻo trong quản lý vật liệu nổ trên địa bàn, gây ảnh hưởng đến an ninh trật tự, nhất là thời điểm Tết Nguyên đán đang đến gần. Hiện Công an Quảng Nam đã tạm giữ người và tang vật để mở rộng điều tra và xử lý theo quy định. Quý vị và các bạn vừa
gây ảnh hưởng đến an ninh trật tự nhất là thời điểm các nhân án đang đến gần